Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, khoảng 18 h 50 phút ngày hôm qua tại km số 200.
Cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình hướng Hà Nội Ninh Bình đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô khách và xe ô tô đầu kéo.
Vụ tai nạn thuộc địa phận xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam khi xe ô tô khách biển số 36B.
Đã đâm vào đuôi xe ô tô đầu kéo biển số 51C 40091 kéo theo rơ móc biển số 86R.
Hiện chưa xác định được danh tính người điều khiển hai phương tiện trên.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn khiến một người tử vong tại chỗ.
Giao thông trên cao tốc hướng Hà Nội Ninh Bình bị ùn tắc sau vụ tai nạn.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3 thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã tiếp cận hiện trường, điều tra giải quyết vụ việc và tiến hành phân luồng giao thông.